Lợi dụng lúc đêm tối, một công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn xưởng rán đế.
Tại Đông Tường, xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đã đột nhập vào phòng làm việc của giám đốc công ty để trộm cắp tài sản.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tứ Kỳ đã vào cuộc điều tra làm rõ, bắt giữ được thủ phạm.
Vào ngày 28 tháng 6, Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã khởi tố bắt giam đối tượng.
Mùi Văn Mừng trú tại tỉnh Sơn La về tội trộm cắp tài sản.
Mừng là công nhân của công ty, quá trình làm việc tại đây Mừng đã quan sát.
Theo dõi thấy khu vào phòng làm việc của giám đốc công ty có nhiều sơ hở.
Ban đêm cổng vào bên trong thường chỉ cai chốt mà không khóa cửa, không có người bảo vệ.
Đêm ngày 18, dạng sáng ngày 19 tháng 6, Mừng đã đột nhập vào phòng làm việc của giám đốc công ty.
Xưởng rán đế hợp Đông Tường lục xoát mọi thứ, sau đó lấy trộm toàn bộ số tiền gần 20 triệu đồng.
Số tiền trộm cắp được, Mừng đã mua một điện thoại iPhone.
Và tiêu xài cá nhân.